Vào chiều ngày 20 tháng 3, tại phiên tòa xét xử Nguyễn Thị Hà Thành cùng với 25 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Các bị hại đã bày tỏ nguyện vọng, các bị cáo nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Được nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành cho biết trong suốt 1.500 ngày bị tạm giam.
Bị cáo mong chờ ngày đứng trước hội đồng xét xử và các bị hại, người liên quan để gửi lời xin lỗi đến tất cả mọi người.
Thành nhận thức lỗi lầm và mong hội đồng xét xử xem xét cho các bị cáo khác vì họ tin tưởng Thành nên phạm tội.
Bị cáo Nguyễn Thị Quỳnh Hương, nguyên trưởng phòng khách hàng cá nhân phòng giao dịch Đông Đô, Việt Á Banh.
Là người duy nhất trong vụ án kiên quyết phủ nhận mọi cáo buộc.
Bị cáo Quỳnh Hương cho biết đã chờ đợi hơn 2 năm qua để đứng tại phiên tòa này và kêu oan.
Cho rằng có quá nhiều vấn đề trong khâu buộc tội.
Là người bị Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt từ 16 đến 18 năm tù.
Mức án cao thứ hai sau chủ mưu là Nguyễn Thị Hà Thành.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Hương, nguyên trưởng bộ phận khách hàng phòng giao dịch Đông Đô Việt Á Banh.
Nói lời xin lỗi đến Việt Á Banh và các đồng nghiệp.
Bị cáo Thu Hương xin tòa cho hưởng sự khoan hồng của pháp luật để sớm được trở về chăm sóc con.
Các bị cáo nguyên là cán bộ ngân hàng còn lại đều bày tỏ sự ăn năn hối hận.
Nhận thức được sai phạm và xin được giảm nhẹ hình phạt.
Vào sáng ngày 24 tháng 3 tới đây, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.